Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp cập nhật thông tin thị trường, phòng ngừa rủi ro pháp lý phát sinh trong quá trình thực hiện hợp đồng.
Và giải quyết tranh chấp, khôi phục lại hoạt động kinh doanh, ngày hôm nay 18 tháng 6, Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư.
Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam tổ chức hội thảo một số lưu ý cho doanh nghiệp khi khôi phục hoạt động.
sau dịch covid mười chín
Cả nước có 158.610 doanh nghiệp đang hoạt động, trong đó thành phố Hồ Chí Minh đứng đầu với gần 240.000 doanh nghiệp.
Sau dịch Covid-19, các doanh nghiệp đang gặp phải những vướng mắc trong việc tranh chấp hợp đồng mua bán hàng hóa, cung cấp dịch vụ.
Phổ biến nhất là đặt phòng khách sạn, tổ chức tour du lịch, hợp đồng lao động, có nên tiếp tục hay chấm dứt thực hiện hợp đồng.
Đối với bạn hàng. Để vận dụng hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do FTA trong bối cảnh hiện nay, các nhà.
Quản lý và luật sư đã khuyến cáo các doanh nghiệp cần có sự chuẩn bị kỹ về kiến thức pháp luật, thu thập thông tin.
Nghiên cứu thị trường, cập nhật thường xuyên các yêu cầu của thị trường và về các cam kết của FTA để tận dụng hiệu quả nhất.
Các ưu đại thuế quan, nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp, đẩy mạnh ứng dụng khoa học kỹ thuật vào trong hoạt động.
Sản xuất, kinh doanh thì mới có thể cạnh tranh được với các doanh nghiệp trong nước và ngoài nước.